Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã chủ trì phiên họp quý 1 năm 2018 của Ban chỉ đạo điều hành giá.
Nhằm đánh giá kết quả thực hiện công tác điều hành 3 tháng đầu năm, cập nhật phương hướng điều hành từ nay tới hết năm.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao Bộ Công Thương đã điều hành tốt giá xăng dầu.
Thông qua quỹ bình ổn xăng dầu, góp phần hạn chế tăng giá các dịch vụ liên quan trong 3 tháng đầu năm.
9 tháng còn lại của năm 2018 sẽ có một số yếu tố gây sức ép lên mặt bằng giá.
Nhưng Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định chính phủ sẽ đủ khả năng để điều hành chỉ số giá tiêu dùng tăng 4%.
Theo đúng yêu cầu của Quốc hội.
Về điều hành giá trong 9 tháng cuối năm, Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành bám sát kịch bản tăng CPI năm 2015.
Ở mức 3,55% để triển khai các nhiệm vụ giải pháp cụ thể.
Quản lý, phối hợp điều hành của các bộ ngành đối với giá cả các mặt hàng.
Chính phủ tin tưởng sẽ hoàn thành nhiệm vụ kiểm soát lạm phát theo mục tiêu đặt ra.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước điều hành lạm phát cơ bản linh hoạt, kiểm soát tín dụng.
Về cơ cấu và chất lượng cung tiền, tiếp tục biện pháp trung hòa ngoại hối thu được từ nước ngoài.
Cổ phần hóa bán vốn nhà nước.
Đồng thời, Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Tài chính để tiếp tục điều hành hiệu quả quỹ bình ổn.
Xăng dầu, ổn định thị trường xăng dầu trong nước, công bố giá cơ sở của xăng A95 trong tháng 4.
Xây dựng chính sách thuế tiêu thụ đặc biệt đối với xăng E5 để khuyến khích tiêu dùng.
Điều hành ổn định giá điện trong năm 2018 và tăng cường truyền thông trong sử dụng và tiết kiệm điện.
Tránh tạo ra lạm phát kỳ vọng.